các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Cũng theo CDC Hà Nội, 2.778 ca COVID-19 mắc mới, phân bố tại 385 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày là Hoàng Mai 157, Đông Anh 138, Gia Lâm 125, Nam Từ Liêm 121 và Hà Đông 100.
Như vậy tổng số mắc trong đợt dịch thứ tư là 148.385 trường hợp.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, tính đến ngày 4 tháng 5, Hà Nội có 52.698 F đang theo dõi, điều trị, 49.663 F đang điều trị tại nhà, 657 F điều trị ở khu cách ly, 2.387 điều trị ở bệnh viện.
Trong số các f điều trị tại bệnh viện có 373 f nhẹ không triệu chứng, 1 358 f mức độ trung bình và 647 f nguy kịch.
Trong số 647 F nguy kịch, có 533 ca thở mask gọng kính, 33 trường hợp thở HFNC, 28 ca thở máy không xâm lấn, 49 ca thở máy xâm lấn, 3 ca lọc máu và một trường hợp dùng ECMO.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng thống kê, tính từ mùng 4 tháng 1, tổng số tử vong từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 722 trường hợp.
Tỷ lệ tử vong trên số mắc là 0,5%.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo người dân trên.
Địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế xã phường nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Người dân cũng có thể liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội qua số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn.
Khai báo y tế hàng ngày.
Trên ứng dụng pc covid, nhất là những người có biểu hiện ho, sốt, để góp phần giúp các cơ quan y tế kịp thời phát hiện.
Phân loại những ca f trong cộng đồng nhằm chặn đứng, khóa chặt nguồn lây nhiễm.
Tính từ 16 h ngày bốn tháng 2 đến 16 h ngày 5 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.170 ca nhiễm mới.
Trong đó mười ca nhập cảnh và 12.160 ca ghi nhận trong nước, tăng 574 ca so với ngày trước đó.
Tại 58 tỉnh thành phố, có 7.235 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội hai bảy trăm bảy mươi.
Đà Nẵng bảy trăm linh.
Quảng Nam 735.
Nam Định 541.
Vĩnh Phúc 495.
hải dương bốn trăm bảy mươi tám
phú thọ bốn trăm bảy mươi
Bắc Ninh 402.
Hòa Bình ba trăm chín mươi.
hải phòng ba trăm sáu mươi hai
Bình Định ba trăm linh.

Nghệ An ba trăm chín mươi.
Thái Bình 298.
thanh hóa hai trăm chín mươi năm
thái nguyên hai trăm tám mươi bảy
Lâm Đồng hai trăm linh.
Ninh Bình 201.
Hưng Yên.
bắc giang một trăm chín mươi bảy
Bình Phước 165, Hà Nam một trăm linh.

Điện Biên một trăm linh.
Quảng Bình một trăm hai mươi.
thừa thiên huế một trăm mười tám
Quảng Ngãi một trăm linh.
Quảng Ninh một trăm linh năm.
Yên Bái một trăm linh.
Sơn La chín.
Hà Giang 95.
Lào Cai 89.
Quảng Trị 88.
Cà Mau 87.
Tuyên Quang 86.
Bến Tre bảy mươi.
Phú Yên 69.
Khánh Hòa bốn mươi chín.
Đắk Nông ba mươi chín.
Bạc Liêu ba mươi chín.
Sóc Trăng ba mươi tám.
Tây Ninh ba mươi ba.
Cao Bằng ba mươi.
Trà Vinh hai mươi chín.
Bắc Cạn 29.
Bà Rịa Vũng Tàu hai mươi năm.
Vĩnh Long hai mươi năm.
Thành phố Hồ Chí Minh 24.
Đồng Tháp mười chín.
Bình Thuận mười năm.
Kiên Giang mười bốn.
Hậu Giang mười hai.
Đồng Nai mười hai.
Bình Dương mười một.
Cần Thơ mười.
Tiền Giang hai.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm.
Giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Nam Định giảm 79.
Hưng Yên giảm 57.
Đắk Lắc giảm 56.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hải Dương tăng một trăm sáu mươi.
quảng nam tăng một trăm bốn mươi một

Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
192 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại tp hcm 92.
Quảng Nam 27.
Quảng Ninh 20.
Hà Nội 14.
Khánh Hòa mười một.
Đà Nẵng tám.
Hưng Yên sáu.
Kiên Giang bốn.
Thanh Hóa.
2, Hải Dương.
Hai, Hải Phòng một.
Bà Rịa Vũng Tàu một.
Bình Dương một.
Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1. 2. Tình hình dịch covid.
Trong đó có 2 103 96 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 514.414.
Bình Dương 292 964, Hà Nội 145 211, Đồng Nai 99 900.
Tây Ninh 88 493. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3 457 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 2 105 913 ca.
hai số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai tám trăm hai mươi bảy ca
Hai tám trăm hai mươi bảy ca. Trong đó.
Thở oxy qua mặt nạ, 1.937.
Thở oxy dòng cao HFNC ba trăm.
95 ca, thở máy không xâm lấn 79 ca.
Thở máy xâm lấn 402 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày bốn tháng 2 đến 17 h 30 ngày năm tháng 2, ghi nhận 114 ca tử vong tại Hà Nội 39 ca trong 2 ngày.
Bắc Ninh sáu.
Vĩnh Long sáu.
Bà Rịa Vũng Tàu năm.
Đà Nẵng bốn.
Đồng Tháp bốn.
Kiên Giang bốn.
Lâm Đồng bốn.
Quảng Ngãi.
Bốn, Bình Định ba.
Hậu Giang ba.
Sóc Trăng ba.
Tiền Giang ba.
Đồng Nai hai.
Nam Định hai.
Bến Tre một.
Bình Dương một.
Bình Phước một.
Cần Thơ một.
Đắk Lắc một.
Nghệ An một.
Ninh Bình một.
Phú Yên một.
Quảng Nam.
Một.
Quảng Ninh một.
Thái Bình một.
Tuyên Quang một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 102 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.261 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
tổng số ca tử vong xếp thứ sáu trên bốn mươi chín xếp thứ ba asean tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi bốn trên bốn mươi chín quốc gia vùng lãnh thổ châu á xếp thứ bốn asean
Dân, xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.